Thưa quý vị, ngay cả đại dịch COVID-19, một cuộc khủng hoảng vô cùng nghiêm trọng.
Cũng chở một số quốc đảo nhỏ bé trên Thái Bình Dương.
Thì biến đổi khí hậu lại không bỏ sót một khu vực nào.
Thiên nhiên đang dồn dập gióng lên hồi chuông đáng báo động.
Nhằm thúc giục con người nhanh chóng hành động để ứng phó với cuộc khủng hoảng khí hậu nghiêm trọng hiện nay.
Và những phân tích sâu hơn về nội dung này sẽ có trong phần sau của bản tin.
Còn bây giờ, mời quý vị cùng với tôi cập nhật một số tin tức quốc tế đáng quan tâm.
Vào ngày hôm qua đã xảy ra một vụ hỏa hoạn tại một quán bar ở thành phố San Luis Rio.
Colorado, bang Sonora, Mexico, khiến 11 người thiệt mạng và 4 người khác bị bỏng nặng.
Giới chức địa phương cho hay vụ việc xảy ra vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng.
Khi một nam thanh niên có biểu hiện không tỉnh táo đã ném một ly cốc tai xuống sàn quán bar.
Và dùng bật lửa phóng hỏa.
Theo các nhân chứng trước đó, thì đối tượng được cho là đã bị bảo vệ đề nghị rời khỏi quán bar.
Do tấn công một phụ nữ cũng như có những hành động và lời nói không phù hợp với nhiều người tại đây.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt để đưa những người bị thương.
Tới bệnh viện, phong tỏa và khám nghiệm hiện trường.
Thông tin ban đầu từ cảnh sát xác nhận 11 nạn nhân tử vong, bao gồm 7 nam và 4 nữ.
Cùng với bốn người khác bị bỏng rất nặng và đang được cấp cứu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Bắt đầu từ sáng sớm ngày hôm nay thì hơn 9,7 triệu cử tri Campuchia sẽ đi bỏ phiếu.
Tại gần 24.000 điểm bầu cử trên toàn quốc để chọn ra 125 nghị sĩ Quốc hội khóa mới.
Và trong cuộc bầu cử Quốc hội khóa 7 lần này thì sẽ có 18 chính đảng tham gia tranh cử.
Trong đó nổi bật là Đảng Nhân dân Campuchia CPP cầm quyền.
Và theo quy định thì đảng nào giành quá bán số ghế tại Quốc hội sẽ giành quyền thành lập chính phủ mới.
Lãnh đạo đất nước trong nhiệm kỳ 5 năm tới.
Theo lịch trình.
Chủ tịch CPP, Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Techo Hun Sen đi bầu cử.
Tại điểm bầu cử số 1697 trong khuôn viên trường bổ túc sư phạm Ta Khmau, tỉnh Kandan, giáp thủ đô Phnom Penh.
Theo Ủy ban bầu cử quốc gia Campuchia NEC.
Có hơn 90.000 quan sát viên trong nước và quốc tế theo dõi giám sát cuộc bầu cử lần này.
Ngoài ra có gần 1.300 phóng viên.
Thuộc 185 cơ quan báo chí truyền thông trong và ngoài nước đăng ký tác nghiệp đưa tin về cuộc bầu cử.
Theo quy định và lịch trình bầu cử của NSC.
Hoạt động bầu cử sẽ kết thúc trong ngày, vào lúc 15 h ngày 23 tháng 7.
Ngay sau khi kết thúc hoạt động bỏ phiếu.
Các điểm bầu cử sẽ được chuyển đổi công năng, chuyển sang công tác kiểm phiếu.
Kết quả sơ bộ của cuộc bầu cử nghị sĩ Quốc hội Campuchia khóa 7.
Dự kiến sẽ được công bố từ chiều tối ngày 23 tháng 7 đến 12 giờ đêm cùng ngày.
Và từ 8 giờ sáng ngày 24 tháng 7 trên các phương tiện truyền thông.
Cuộc bầu cử quốc hội lần này diễn ra trong bối cảnh tình hình chính trị ở Campuchia ổn định.
Với lợi thế giành chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử khóa trước.
Nắm giữ tất cả 125 ghế quốc hội, lãnh đạo đất nước gặt hái nhiều thành quả.
Trong nhiệm kỳ chính phủ đương nhiệm và bối cảnh chính trị thuận lợi.
Đảng CPP của Thủ tướng Hun Sen được dự báo sẽ tiếp tục nhận được sự ủng hộ của cử tri.
Từ chiều ngày hôm qua, hàng chục nghìn người biểu tình đã đổ về thành phố Jerusalem.
Sau nhiều ngày khởi hành từ các địa phương trên toàn quốc.
Nhằm tổ chức chiến dịch biểu tình quy mô lớn chưa từng có ở Israel trong vài ngày tới.
Trước tình hình trên, cảnh sát Israel đã ra thông báo đóng cửa một số tuyến đường.
Ở thành phố Jerusalem trong 2 ngày 22 và ngày 23 tháng 7.
Theo ban tổ chức, đã có 85.000 người tập trung bên ngoài trụ sở Quốc hội Israel.
Người biểu tình ở Haifa và 10.000 người tập trung ở Netanya.
Các cuộc biểu tình nhỏ hơn cũng diễn ra đồng thời ở các địa phương trên toàn quốc.
Tối cùng ngày, khoảng 200.000 người đã tập trung ở Tel Aviv.
Trung tâm của các cuộc biểu tình phản đối kế hoạch cải cách tư pháp trong suốt 28 tuần qua.
Những người biểu tình dự định sẽ tiếp tục đổ về Jerusalem để tập trung.
Quanh trụ sở Quốc hội Israel từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 7.
Khi cơ quan lập pháp này thảo luận và bỏ phiếu lần thứ hai và là lần cuối cùng.
Để thông qua dự luật tranh cãi hạn chế quyền phán quyết của tòa án tối cao.
Đối với các quyết định của chính phủ.
Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu.
Thế giới G20 tại Ấn Độ vừa qua đã không đưa ra được tuyên bố chung.
Trong bối cảnh các bên vẫn bất đồng.
Về vấn đề giảm tiêu thụ nhiên liệu hóa thạch. Hội nghị diễn ra tại thành phố Panaji, Tây Nam Ấn Độ, đã cho thấy những rạn nứt.
Giữa các nước phát triển và đang phát triển. Khi thảo luận về vấn đề cân đối.
Giữa việc thực hiện mục tiêu phi carbon hóa và tăng trưởng kinh tế.
Thay vì tuyên bố chung, Ấn Độ đã công bố tổng kết của nước chủ tịch sau hội nghị.
Nhấn mạnh thế giới đang đối mặt với vấn đề thiếu năng lượng.
Đặc biệt với những người không có đủ nguồn cung đáp ứng nhu cầu hàng ngày.
Và nhiên liệu hóa thạch vẫn đóng vai trò quan trọng để đáp ứng nhu cầu năng lượng ngày càng tăng.
Tuy nhiên, bản tổng kết cũng lưu ý một số nước tham gia nhấn mạnh tầm quan trọng.
Của các nỗ lực nhằm giảm phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch.
Trong bối cảnh nhiều quốc gia đang phát triển.
Thời gian qua, liên tục phải ứng phó với những ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Ấn Độ, nước chủ tịch G20 năm nay, đồng thời là đại diện quan trọng của nhóm các nước đang phát triển.
Đặt mục tiêu tập hợp sự ủng hộ của các nước phát triển.
Và triển khai các kế hoạch hướng tới phát thải ròng bằng không phù hợp với mỗi nước.
Các lực lượng chức năng của Hy Lạp đã đưa thành công hơn 2.000 người vào đất liền từ đảo Rhodes.
Nơi đám cháy nghiêm trọng chưa được kiểm soát và đe dọa nhiều khu vực trong suốt 5 ngày qua.
Lực lượng tuần duyên Hy Lạp cho biết 30 tàu cá nhân đã được dẫn dắt vào bờ thành công.
Để sơ tán người dân trên đảo.
Trong khi một tàu của Hải quân Hy Lạp cũng được điều động tới hiện trường để giám sát tình hình.
Theo thông báo, phần lớn người dân trên đảo là khách du lịch.
Được đón từ các bãi biển Kiotari và Lados.
Trước đó, đám cháy trên đảo Rhodes khởi phát từ một ngọn núi ở trung tâm của đảo.
Lực lượng chức năng đã điều động 5 máy bay trực thăng và 173 lính cứu hỏa tới xử lý tình hình.
Tuy nhiên, thời tiết không thuận lợi khiến công tác này gặp nhiều khó khăn.
Thưa quý vị, những ngày qua thì chúng ta đã chứng kiến nhiều hiện tượng thời tiết cực đoan trên khắp thế giới.
Từ nắng nóng kéo dài ở châu Âu, cháy rừng ở các nước Nam Âu và châu Mỹ.
Cho đến các thảm họa khí hậu như lũ lụt ở Hàn Quốc, mưa lũ và sạt lở đất ở Ấn Độ.
Cướp đi sinh mạng của nhiều người dân.
Những thảm họa này được cho là sự phẫn nộ của thiên nhiên và cũng là lời cảnh tỉnh.
Để người dân và các quốc gia trên thế giới cần phải thay đổi nhận thức.
Cũng như phải hành động mạnh mẽ và quyết liệt hơn nữa nhằm cắt giảm khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Khiến trái đất nóng lên.
Biến đổi khí hậu đang vượt ngoài tầm kiểm soát, đó là lời cảnh báo của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres.
Trước những hiện tượng thời tiết ngày càng cực đoan diễn ra ngày càng nhiều.
Càng phổ biến hơn tại nhiều khu vực trên thế giới.
Nếu chúng ta không hành động quyết liệt ngay lúc này.
Thì chúng ta sẽ phải đối mặt với những thảm họa khủng khiếp trong tương lai.
Ít nhất 49 người thiệt mạng, trong đó có 14 nạn nhân trong thảm kịch ngập đường hầm ở Cheongju.
Trong trận mưa lũ lịch sử vừa qua tại Hàn Quốc.
Gần một năm sau thảm kịch nhà bán hầm khiến hàng chục người thương vong trong trận lụt cũng tại Hàn Quốc.
Nước này lại một lần nữa phải chứng kiến thảm kịch khác của biến đổi khí hậu.
Trong khi đó, tại Ấn Độ, mưa lũ cũng gây ra sạt lở đất ở miền Bắc nước này.
Khiến hàng chục người thiệt mạng và gần 100 người mất tích.
Tại Trung Quốc và Nhật Bản, nhiệt độ tăng cao kỷ lục trong những ngày đầu tháng 7.
Đã phá vỡ kỷ lục nắng nóng trong nhiều năm qua.
Đó là tại khu vực châu Á.
Còn tại khu vực Bắc bán cầu.
Một mùa hè với những đợt nắng nóng gay gắt, cháy rừng và ngập lụt diễn ra liên tục.
Từ đầu tháng 7 năm 2013 đến nay, hàng loạt kỷ lục thời tiết khắc nghiệt đã bị phá vỡ.
Khu vực phía Nam và Tây Nam nước Mỹ đang chống chọi với đợt nắng nóng dai dẳng và gay gắt.
Trong 20 ngày liên tiếp, nhiệt độ tại thành phố Phoenix, bang Arizona cao từ 43,3 độ C trở lên.
Người mắc bệnh liên quan đến thời tiết nắng nóng nằm chật kín các khoa cấp cứu.
Khu vực Nam Âu cũng hứng chịu một trong những đợt nắng nóng.
Gay gắt nhất trong lịch sử, với nhiều đám cháy rừng bùng phát tại Hy Lạp, Tây Ban Nha và Thụy Sĩ.
Theo đài quan sát khí hậu của Liên minh châu Âu.
Thế giới đang trên đà trải qua tháng 7 nóng nhất kể từ khi cơ quan này bắt đầu ghi nhận nhiệt độ.
Nhìn từ góc độ khoa học, các đợt nắng nóng cực đoan là những gì các nhà khoa học đã dự đoán từ lâu.
Về một thế giới đang nóng lên do biến đổi khí hậu.
Các hoạt động của con người, trong đó chủ yếu là đốt nhiên liệu hóa thạch.
Đang khiến các đợt nắng nóng xảy ra với cường độ mạnh hơn và tần suất thường xuyên hơn.
Cùng với đó, sự ảnh hưởng mạnh mẽ từ El Nino cũng là nguyên nhân khiến trái đất nóng lên.
Nhiệt độ có khả năng tăng cao hơn mức trung bình trong giải vĩ độ từ 50 độ Nam đến 50 độ Bắc.
Bao gồm vùng biển Caribe, khu vực Trung Mỹ và phần phía bắc của khu vực Nam Mỹ.
Nếu chúng ta nhìn vào lượng mưa, có thể thấy các dấu hiệu trùng khớp với hiện tượng El Nino.
Vì vậy, trong khoảng từ tháng 7 đến tháng 9 tới,
Chúng ta sẽ nhận thấy có sự gia tăng diện tích khô hạn ở Australia, khu vực biển lục địa và phía bắc của Nam Mỹ.
Kể từ sau đại dịch Covid-19 thì con người đã dần quen với khái niệm về một cuộc sống bình thường mới.
Và khái niệm này cũng được nhiều chuyên gia về khí hậu nhắc đến như một cách để con người phải làm quen.
Và thích nghi với sự biến đổi khí hậu, với những hiện tượng thời tiết cực đoan xảy ra ngày một nhiều hơn.
Tuy nhiên, một số nhà khoa học đã phản biện lại ý kiến này và cho rằng khái niệm về khí hậu bất thường mới mới.
Là điều mà con người cần phải quan tâm.
Trong thông cáo được công bố ngày 18 tháng 7, Tổng thư ký Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO đã gọi đợt thời tiết khắc nghiệt kéo dài này là trạng thái bình thường mới.
Chúng ta cần đẩy nhanh nỗ lực thích ứng với thứ rất không may đã trở thành điều bình thường mới.
Tuy nhiên, một số nhà khoa học đã đưa ra quan điểm phản biện ý kiến của người đứng đầu WMO về trạng thái bình thường mới.
Khi tôi nghe ý kiến đó, tôi hơi ngạc nhiên.
Vì đây không thật sự là sự bình thường mới. Chúng ta sẽ không biết tương lai sẽ ra sao cho đến khi chúng ta ngừng thải khí nhà kính vào không khí.
Trong khi đó, ông Michael Iman, nhà khoa học khí hậu và giáo sư nổi tiếng tại Đại học Pennsylvania, Mỹ.
Lại mô tả thời tiết mà thế giới đang chứng kiến là trạng thái bất thường mới.
Cách gọi trạng thái bình thường mới truyền tải một quan điểm sai lầm rằng chúng ta vừa bước sang một trạng thái khí hậu mới.
Và tất cả những gì cần làm là thích nghi với nó.
Tuy nhiên, tình hình thực tế lại nghiêm trọng hơn thế nhiều.
Các tác động ngày càng trở nên tồi tệ hơn khi việc đốt nhiên liệu hóa thạch và sự ấm lên của trái đất vẫn tiếp diễn.
Đó là cơ sở để tạo ra các hậu quả tàn khốc hơn.
Dựa trên bằng chứng về xu hướng thời tiết mà chúng ta đang chứng kiến, chúng ta không nên kỳ vọng khí hậu sẽ giữ nguyên như vậy.
Khi trái đất nóng lên, không có điều bình thường mới, nó sẽ tiếp tục thay đổi.
Và tất cả bằng chứng đều chỉ ra thực tế là chúng ta sẽ thấy tần suất và cường độ của những đợt.
Nắng nóng khắc nghiệt ngày càng tăng.
Theo phân tích của các nhà khoa học, các quốc gia có xu hướng chuẩn bị ứng phó với những điều tồi tệ nhất mà họ từng trải qua.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thời tiết cực đoan đang phá vỡ các kỷ lục hiện nay.
Chúng ta cần chuẩn bị sẵn sàng cho cả những tình huống có thể không xảy ra ngay lúc này.
Bởi vậy, không nên có khái niệm bình thường mới cho những hiện tượng thời tiết cực đoan hiện nay.
Mà điều quan trọng là cần hành động để kiểm soát tình hình trước những bất thường mới.
Tình hình thời tiết cực đoan diễn biến ngày một phức tạp, chủ yếu do những tác động của biến đổi khí hậu do con người gây ra.
Mà chủ yếu là hậu quả của việc sử dụng nguyên liệu hóa thạch.
Vì vậy, các nhà quan sát cho rằng điều quan trọng là chính phủ các quốc gia cần phải nỗ lực hành động ngay lúc này.
Nhằm giảm bớt việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch, giảm lượng khí CO2 thải vào bầu khí quyển.
Và nhằm hạn chế nhiệt độ trái đất tăng vượt ngưỡng 1,5 độ C.
Một nghiên cứu khoa học cho thấy khí thải nhà kính mà con người thải ra.
Đặc biệt là từ việc đốt nhiên liệu hóa thạch đã làm tăng nhiệt độ trái đất lên hơn 1,2 độ C so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Trừ khi nhân loại thay đổi hoàn toàn cách con người đi lại, sử dụng năng lượng và sản xuất lương thực.
Nếu không, nhiệt độ trung bình toàn cầu sẽ tăng hơn 3 độ C, dẫn đến những thảm họa khủng khiếp.
Biến đổi khí hậu do con người gây ra cũng khiến lượng mưa.
Trở nên cực đoan. Bầu khí quyển ấm hơn giữ nhiều độ ẩm hơn.
Một khi hệ thống bão đến, nó sẽ thải ra một lượng nước lớn.
Đó là lý do chúng ta chứng kiến những trận mưa lớn gây ra lũ lụt ở vùng Đông Bắc hiện nay.
Những điều này sẽ tiếp tục trở nên tồi tệ hơn cho đến khi chúng ta có các hành động cần thiết để ngăn chặn biến đổi khí hậu do con người gây ra.
Đó là loại bỏ nhiên liệu hóa thạch, triển khai năng lượng sạch, bảo vệ rừng cũng như những vùng đất tự nhiên khác của chúng ta. Oh, look, there's very
Đã có bằng chứng rất rõ ràng rằng nếu như chúng ta loại bỏ nhiên liệu hóa thạch, chúng ta sẽ giảm đi được một nhân tố chính là nguyên nhân gây ra những gì chúng ta đang chứng kiến về thời tiết.
Vì vậy, khi chúng ta có cơ hội tránh xa những nguyên liệu đó một cách hiệu quả, cá nhân chúng ta có thể tạo ra sự khác biệt.
Và rõ ràng, các chính phủ cũng có thể đưa ra những quyết sách giúp ích cho điều đó.
Chúng ta không thể xoay chuyển tình thế một cách vội vàng, nhưng chúng ta chắc chắn có thể hành động.
Trong bối cảnh bức tranh khí hậu không mấy khả quan, có một điểm sáng là kết quả hội nghị lần thứ 27, các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP27 diễn ra tại Ai Cập tháng 11 năm ngoái.
Hội nghị đã đạt được thỏa thuận mang tính bước ngoặt, bao quát một loạt nỗ lực lớn của thế giới nhằm hạn chế mức tăng nhiệt độ của trái đất so với thời kỳ tiền công nghiệp.
Trên quy mô toàn cầu, nhiều biện pháp chống biến đổi khí hậu đã được các quốc gia hưởng ứng.
trong cuộc chiến tranh khí hậu nhiều biện pháp chống biến đổi khí hậu đã được các quốc gia hưởng ứng